Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Do mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua, mực nước trên sông Bùi dâng cao khiến nhiều người dân phải lo lắng.
Hôm nay mực nước trên sông Bùi đã rút khoảng 30 cm.
Dù vậy, huyện Chương Mỹ vẫn sẵn sàng các phương án cho tình huống xấu nhất khi thượng nguồn Hòa Bình tiếp tục có mưa lớn.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Chương Mỹ.
Tính đến ngày hôm nay, số hộ bị ngập trên địa bàn huyện vẫn đang là hơn 3.600 hộ.
Trong đó thấp nhất là 0,5 cm và cao nhất là 2 m.
Huyện đã tiến hành sơ tán hơn 6 nhân khẩu.
Trong sáng nay, tại tuyến sông Bùi, nước đã rút khoảng 30 cm so với đỉnh lũ ngày 31 tháng 7.
Ủy ban nhân dân huyện cho biết, mặc dù lũ rút chậm.
Tuy nhiên mưa tại Hòa Bình đã giảm nên nguy cơ vỡ đê không còn đáng lo ngại.
So với đỉnh lũ ngày 30 tháng 7.
Thì hôm nay nước sông Bùi đã rút khoảng 30 cm.
Tuy nhiên, lãnh đạo huyện Chương Mỹ cũng cho biết là các phương án để di rời người dân.
Khi mà lũ quay trở lại vẫn được huyện bố trí đầy đủ.
Cũng theo ghi nhận của phóng viên, mặc dù nước trên sông đang rút.
Tuy nhiên, người dân dọc tuyến sông Bùi vẫn sẵn sàng cho các phương án.
Trong những ngày tới, mưa tiếp tục tăng trở lại.
Dân chúng tôi là bây giờ là thấy nước là quá đầy.
Thế cả dân cả quân là đắp hàng nghìn bao tải cát.
Mà nhà ai mà trũng thấp người ta sẽ chạy lợn chạy gà.
Với lại có đồ tài sản gì người ta sẽ di dời lên chỗ cao.
Chuẩn bị bao tải với lại xẻng và người ta cũng gọi là loa đấy.
Cả làng người ta ra người ta đắp.
Dân chúng tôi là như vậy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ cho biết.
Lũ năm nay dự kiến sẽ rút chậm hơn so với năm 2008 và hai nghìn mười.
Do vậy, các vấn đề đặt ra đối với người dân là ô nhiễm môi trường và dịch bệnh.
Tuy nhiên, vấn đề nước uống và lương thực cho người dân đã được quán triệt là không để người dân thiếu.
Chúng tôi theo dõi diễn biến của thời tiết và cái mực nước thì dự kiến là cái khả năng nước rút.
Khu vực các xã bị ngập úng hiện nay sẽ diễn ra rất dài, nhanh nhất nó trong khoảng 2 tuần.
Chính vì vậy khi có cơn bão số 3 thì chúng tôi cũng đã có cái phương án kế hoạch chuẩn bị những cái hàng hóa thiết yếu để phục vụ đời sống nhân dân.

7, chúng tôi đã dự trữ những cái hàng hóa thiết yếu, đặc biệt là nước sạch để uống và ăn.
Các cái hóa chất để xử lý kỹ thuật nước sinh hoạt khác.
Hiện nay thì tập trung chủ yếu vào cung cấp những cái hàng hóa thiết yếu phục vụ cái sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Đặc biệt là nước sạch để ăn uống, mì tôm, gạo, nến.